Để chuẩn bị xây dựng các văn kiện trình Đại hội 13 của Đảng, chiều nay tại Hà Nội.
Đoàn Tiểu ban Văn kiện Đại hội 13 đã làm việc với Ban Cán sự Đảng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương.
Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh, Thường trực Tiểu ban Văn kiện.
Tổ trưởng Tổ biên tập Văn kiện Đại hội 13 chủ trì buổi làm việc.
Tại buổi làm việc, đồng chí Nguyễn Xuân Thắng đã nhấn mạnh Ban cán sự Đảng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Đã cụ thể hóa và tổ chức thực hiện nghiêm túc, sáng tạo cương lĩnh xây dựng đất nước trong thời kỳ quá độ.
Lên chủ nghĩa xã hội và nghị quyết Đại hội 12 đạt nhiều kết quả quan trọng.
Nông nghiệp phát triển khá toàn diện, chất lượng tăng trưởng ngày càng được cải thiện.
Thích ứng với biến đổi khí hậu, hội nhập sâu vào kinh tế thế giới, sản xuất chuyển mạnh theo chuỗi ngành hàng chủ lực.
Theo hướng nâng cao giá trị gia tăng, bền vững, sản xuất nông nghiệp sạch, nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao.
Cơ cấu kinh tế nông thôn chuyển dịch tích cực, chương trình xây dựng nông thôn mới có sức lan tỏa.
Trở thành phong trào sâu rộng, hiệu quả.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã tập trung chỉ đạo đổi mới mạnh mẽ cơ chế, chính sách.
Để huy động các nguồn lực, phát triển nhanh kinh tế nông thôn, nâng cao đời sống vật chất.
Tinh thần cho nông dân, dân cư nông thôn, nhất là ở những vùng khó khăn.
Tuy nhiên, hiện nay ngành nông nghiệp còn gặp những hạn chế, bất cập trong quá trình thực hiện.
Cương lĩnh và nghị quyết Đại hội 12 của Đảng. Do đó, tại buổi làm việc, những ý kiến đóng góp.
Về cách tiếp cận mới, về chủ trương, giải pháp mới để ngành phát triển nhanh và bền vững.
Trong bối cảnh hội nhập quốc tế và cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư đã được ghi nhận.
Để báo cáo tiểu ban văn kiện.